Thưa quý vị, tình trạng số lượng F0 tăng đột biến đã diễn ra trong nhiều tuần.
Và việc truy vết F đã không còn được triển khai.
Vậy quy định khai báo y tế có còn phù hợp với tình hình hiện tại hay không?
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam.
Đã có những chia sẻ về vấn đề này.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cho rằng, quy định khai báo y tế vẫn mang nhiều ý nghĩa.
Để kiểm soát bệnh tật, phòng dịch trong cộng đồng, hướng dẫn chế độ bảo hiểm xã hội.
Phó giáo sư Phu nhấn mạnh, các địa phương cần tuyên truyền hơn nữa cho người dân.
Về việc tuân thủ quy tắc 5K trong giai đoạn hiện nay.
Bên cạnh đó, những hoạt động không thật sự cần thiết có thể vẫn cần hạn chế.
Đặc biệt người dân cần hết sức đề phòng, tuân thủ thực hiện biện pháp 5K trong chống dịch.
Tuyệt đối không mang tư tưởng ai rồi cũng thành F.
Dự báo diễn biến dịch bệnh trước tình hình số ca mắc mới ngày một tăng cao.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp các sự kiện y tế cộng đồng nhận định.
Số ca mắc COVID-19 sẽ tăng rồi sau đó mới giảm, số người nhiễm SARS-CoV-2 chưa thể giảm trong vài tuần tới.
Theo Phó giáo sư Fu, nguyên nhân bùng phát dịch có thể do biến chủng Omicron đã lây lan quá nhanh trong cộng đồng.
Cùng với khoảng thời gian sau Tết, lượng người đi lại, giao lưu nhiều.
Bên cạnh đó, một bộ phận người dân không chấp hành nghiêm các quy định về cách ly phòng dịch.
Đặc biệt, nhiều người có tâm lý chủ quan, ai rồi cũng mắc, khiến cho các ca F0 tăng mạnh.
Phó giáo sư Phu nói, rất sai lầm khi coi nhẹ nguy cơ lây nhiễm hay chủ động trở thành F.
Vấn đề là người nhiễm COVID-19 rồi vẫn có thể tái nhiễm.
Vẫn có tỷ lệ nhất định các ca chuyển nặng tử vong và có thể bị các triệu chứng hậu Covid-19 khác.
Vừa qua, vì dịch bệnh lây lan nhanh trong cộng đồng, chuyển sang lây lan trong trường học, công sở.
Đến học sinh không được đến trường, cơ quan quá tải F và không đủ người làm việc.
Đó là những ảnh hưởng rất lớn, vì vậy không nên mang tư tưởng ai rồi cũng trở thành F.